Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình vừa cho biết từ hôm nay mùng 1 tháng 8, công ty cổ phần tập đoàn Trường Thịnh thực hiện miễn phí cho 9.599 phương tiện khi đi qua trạm thu phí Quán Hàu trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, đối tượng được miễn phí khi qua trạm thu phí trên là các phương tiện gồm xe ô tô dưới 12 chỗ ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn và các loại xe buýt vận tải khách công cộng của chủ sở hữu, có hộ khẩu thường trú, các tổ chức doanh nghiệp có trụ sở chính trên địa bàn các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh và thành phố Đồng Hới.
Để triển khai việc miễn phí, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên BOT Trường Thịnh phát hành vé quý với mệnh giá 0 đồng cho các xe đủ điều kiện theo quy định.
Công ty cũng sẽ tiến hành cập nhật, bổ sung, điều chỉnh một quý một lần để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh về việc người dân bức xúc nhiều lần dùng phương tiện chặn đường phản đối việc không đi đường tránh mà vẫn mất phí.
Sau đó, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo nhà đầu tư xem xét miễn phí cho phương tiện sống trên các địa bàn gần trạm thu phí Quán Hàu.